Các đợt tổng kiểm tra ra soát công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại các địa bàn dân cư, cơ sở kinh doanh nhằm tăng cường phòng ngừa hỏa hoạn.
Kết quả kiểm tra đã cho thấy thực tế tại các cơ sở vẫn còn tồn tại, bất cập và khó khăn trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Ghi nhận của nhóm phóng viên chuyên mục Alo 114 tại hai địa bàn là Cà Mau và Hải Dương.
Tại Cà Mau, trong những ngày qua, các tổ công tác thuộc đơn vị phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phối hợp cùng công an các huyện và chính quyền cơ sở tiến hành tổng kiểm tra đối với loại hình nhà ở, cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ.
Nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Thời gian tiến hành tổng kiểm tra bắt đầu từ ngày 18 tháng 9 đến ngày 31 tháng 10 năm 2023, được thực hiện trên tất cả các địa bàn trong tỉnh Cà Mau.
Tính đến nay, hàng loạt những lỗi vi phạm đã được tổ công tác chấn chỉnh.
Kết hợp với công an các xã thị trấn thì tiến hành kiểm tra.
Các cơ sở cho thuê tháng trên địa bàn huyện Thới Bình.
Qua kiểm tra thì phát hiện là hai cơ sở là vi phạm về cái an toàn phòng cháy chữa cháy.
Như là trang bị bình chữa cháy là không đảm bảo, chưa có hồ sơ theo dõi, quản lý các điều kiện về an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Thì tham mưu cho ban chỉ huy công an huyện là xử lý là đúng theo quy định.
Địa bàn huyện Cái Nước là nơi tập trung số lượng lớn các cơ sở kinh doanh và nhà trọ cho thuê với khá đông người lao động sinh sống.
Do đó, đòi hỏi công tác đảm bảo an toàn cháy nổ luôn phải được đặt lên hàng đầu.
Qua kiểm tra giả soát cho thấy các cơ sở kinh doanh, nhất là loại hình nhà trọ cho thuê, đã chấp hành tốt các quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại các phòng nghỉ, hệ thống điện được lắp đặt các thiết bị tự động, dụng cụ chữa cháy đúng số lượng, chủng loại và có mở lối thoát hiểm thứ hai.
Đề phòng tình huống cháy xảy ra.
Tuy nhiên, tổ công tác đặc biệt nhắc nhở chủ cơ sở về ý thức chấp hành quy định phòng cháy chữa cháy của khách thuê trọ.
Bởi trong quá trình sinh sống, việc thiếu ý thức trong sử dụng các thiết bị điện, đun nấu ga dễ dẫn đến các vụ hỏa hoạn.
Có kiểm tra rồi hàng năm thì cũng có kiểm tra định kỳ, bình nào hết thì mình bơm.
Nước thì cứ cung cấp cho đầy hồ, lúc nào cũng phải đầy hồ vậy đó.
Mỗi phòng đều có xô chậu để cho người ta.
Phòng chuẩn bị sẵn hết.
Trong đợt tổng kiểm tra này, lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra các yêu cầu đảm bảo điều kiện về ngăn cháy lan.
Lối thoát nạn, thiết bị phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại các cơ sở sản xuất kinh doanh có nguy cơ cháy nổ cao.
Việc kiểm tra đã kết hợp với tuyên truyền, hướng dẫn kiến thức kỹ năng về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho người dân.
Doanh nghiệp, hướng dẫn xây dựng và tổ chức thực tập phương án chữa cháy, thoát nạn cho 100% cơ sở. Thì qua kiểm tra thì các cơ sở là thực hiện khá tốt về các cái điều kiện đảm bảo cho cái phòng cháy và chữa cháy tại các cơ sở của mình. Đồng thời qua đó thì cũng tuyên truyền, hướng dẫn, nhắc nhở các cơ sở thực hiện chưa nghiêm.
Túc. Những cơ sở nào không khắc phục trong thời gian ngắn nhất thì quyết định là tạm đình chỉ hoặc đình chỉ cơ sở hoạt động.
Thì sẽ cấp phép và đề nghị các cơ quan có chức năng cấp phép để hoạt động trở lại. Thông qua việc tổng kiểm tra, các tổ công tác đã phát hiện và lập biên bản đối với người quản lý cơ sở kinh doanh.
Về một số vi phạm như bình chữa cháy không được đặt tại nơi dễ lấy.
Lắp đặt hệ thống, thiết bị điện, nguồn lửa, nguồn nhiệt, thiết bị sinh lửa chưa đảm bảo an toàn cháy nổ.
Việc bố trí sắp xếp vật dụng, phương tiện, hàng hóa kinh doanh trong nhà không đúng quy định về phòng cháy chữa cháy, đảm bảo ngăn cháy lan. Còn hạt.

Quy định này không phù hợp với những doanh nghiệp có mức độ nguy hiểm cháy nổ ở hạng E, tức là mức thấp nhất.